Nhằm tái hiện lại không gian văn hóa trong lễ hội làng quê, một nét đẹp của người dân Việt Nam xưa mỗi dịp xuân về.
Chương trình mang đến cho người tham gia những hoạt động ý nghĩa trong những ngày cận Tết Nguyên đán.
Chương trình Hội làng Hapu là một chương trình ý nghĩa dành cho những ai đã lâu không được sống trong không gian một cái Tết truyền thống.
Cũng là dịp giúp các bạn trẻ, các em nhỏ có cơ hội trải nghiệm những hoạt động thú vị trong dịp Tết cổ truyền.
Chúng tôi tổ chức Hội làng Hapu nét xưa trong lòng Hà Nội tại cái khuôn viên Hapulico này. Chúng tôi cũng rất là mong muốn là nó gìn giữ được những cái nét đẹp chân thiện, gìn giữ những cái giá trị từ ngàn xưa để ông cha ta để lại, và mọi người những cái thời gian mà cuối năm bận rộn càng phải ý thức được nhiều hơn về cái chuyện là chúng ta phải cùng nhau gìn giữ những cái nét đẹp dân tộc, những nét đẹp truyền thống.
Chương trình tái hiện lại không gian chợ quê xưa với các gian hàng nhà tre, mái lá.
Bày bán các món ăn dân gian truyền thống, đặc sản các vùng miền vào dịp Tết như bún ốc, bún riêu, bánh giò chấm mật.
Các loại chè để mọi người có thể thỏa sức lựa chọn.
Bên cạnh đó, chương trình cũng tổ chức các trò chơi dân gian truyền thống như kéo co, ô ăn quan hay nhảy sạp.
Mang lại cho những người tham gia không khí sôi động và vui vẻ.
Thì các bạn, riêng các bạn mầm non thì các bạn rất là thích.
Và tới với chúng tôi thì chúng tôi cảm thấy là như được sống về với cả tuổi thơ của mình ngày xưa.
Và rồi đến cái giây phút mà kéo co thì tất cả, kể cả các cô giáo cùng các con cũng rất là muốn là chiến thắng.
Trong cái cuộc chơi trò chơi dân gian đấy.
Đặc biệt, đến với chương trình, những người tham gia được sống trong không gian Tết xưa.
Với những hoạt động dựng cây nêu ngày Tết, xin chữ và cho chữ.
Hay hoạt động in tranh dân gian mang đến cho người xem những trải nghiệm đầy thú vị.
Tết của các bạn rất là khác với Tết ở bên đất nước chúng tôi.
Bên đó mọi người sẽ không ra ngoài và tham gia các hoạt động như thế này.
Được tham gia vào chương trình ngày hôm nay là một trải nghiệm hết sức thú vị đối với tôi.
Chương trình Hội làng Hapu, nét xưa trong lòng Hà Nội là một chương trình ý nghĩa trong những ngày giáp Tết.
Giúp du khách có dịp ôn lại kỷ niệm Tết xưa với những nét văn hóa truyền thống tốt đẹp của dân tộc.
Được tích lũy kế thừa từ nhiều thế hệ.
Chương trình sẽ diễn ra từ nay đến hết ngày 11 tháng 2 năm 2018 tại số 1 Nguyễn Huy Tưởng, Hà Nội.